Việc virus corona bùng phát ở Vũ Hán, Trung Quốc và lan nhanh khiến cho nhiều du khách lo ngại khi đi du lịch trong dịp Tết năm nay.
Và điều đó cũng gây ảnh hưởng không nhỏ tới ngành du lịch của nước ta.
Tại thành phố Đà Nẵng, hàng loạt khách đã hủy tour du lịch tới đây để phòng tránh lây nhiễm virus corona.
Lo sợ nguy cơ lây nhiễm virus corona, nhiều du khách đã quyết định hủy tour, trả phòng khách sạn tại Đà Nẵng và Hội An trong những ngày gần đây.
Việc hủy tour không chỉ diễn ra nhiều ở du khách Việt Nam mà đặc biệt là khách du lịch đến từ Trung Quốc.
Bởi trước đó, do diễn biến phức tạp của dịch viêm phổi từ virus corona, Trung Quốc buộc phải cấm các công ty lữ hành tổ chức tour đoàn và hoạt động bán vé máy bay.
Phòng khách sạn cho công dân có ý định đi du lịch ra ngoài nước kể từ ngày 27 tháng 1.
Ngoài ra, đến thời điểm hiện tại, Bệnh viện Đà Nẵng vẫn đang tiếp nhận theo dõi 12 bệnh nhân bị sốt.
Trong đó có 4 bệnh nhân là người Việt, 7 bệnh nhân người Trung Quốc và một bệnh nhân người Cộng hòa Séc nghi bị nhiễm virus.